Thưa quý vị, nhằm chia sẻ với những khó khăn của các hộ kinh doanh, một số nơi trên địa bàn thành phố Hà Nội đã miễn phí tiền thuê mặt bằng cho các hộ kinh doanh hoa, cây cảnh tại chợ Hoa Xuân Nhâm Dần 2022.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Là một trong những hộ kinh doanh các loại cây cảnh dịp Tết Nguyên đán tại chợ Hoa Xuân, công viên Tuổi Trẻ thuộc phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Năm nay, gia đình chị Hồng gặp nhiều khó khăn vì lượng khách ít, mặt hàng cây không được đa dạng, rất khó bán.
Nhận được tin Ủy ban nhân dân quận Hai Bà Trưng miễn phí cho thuê mặt bằng bán hàng, gia đình chị vô cùng phấn khởi.
Bên cạnh việc miễn phí cho thuê mặt bằng để đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ngoài các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, vệ sinh môi trường, phòng chống cháy nổ tại chợ Hoa Xuân.
Chính quyền cùng lực lượng công an thường xuyên tuyên truyền đến các nhà vườn tham gia bày bán sản phẩm và người dân đi mua sắm.
Tuân thủ nghiêm công tác phòng chống dịch cũng như đảm bảo vệ sinh xung quanh khu vực chợ hoa. Chúng tôi rất thông cảm với cái việc mà khó khăn của người dân và các hộ tiểu thương. Do vậy chúng tôi mong muốn là chung tay cùng bà con nhân dân. Thứ nhất là để vừa để phục vụ nhân dân đón Tết, cái thứ hai là để tiêu thụ sản phẩm cho bà con nhân dân.
Việc chính quyền các cấp tạo điều kiện miễn phí cho thuê mặt bằng đối với các hộ kinh doanh hoa cây cảnh dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Chính là sự sẻ chia đối với khó khăn của người dân trong thời điểm dịch bệnh.
Tuy nhiên có rất nhiều đối tượng lợi dụng rụ rỗ thuê mặt bằng với giá cao gây mất trật tự xã hội, người dân cần tuyệt đối cảnh giác.